Ngày 22 tháng 4, Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng cho biết đơn vị đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can hai đối tượng.
Nguyễn Trung Đức sinh năm 1986 và Nguyễn Trung Công sinh năm 1998, đều trú tại thành phố Hải Phòng.
Về hành vi cho vay nặng lãi, cầm đầu đường dây cho vay nặng lãi có đến 258 nạn nhân.
Qua lời khai ban đầu, các đối tượng khai nhận kể từ tháng 6 năm 2018 đến lúc bị bắt.
Các đối tượng đã cho 258 người vay tiền với lãi suất từ 15 đến 20% mỗi tháng.
Số tiền cho vay từ 3 triệu đến 150 triệu đồng.
Theo công an, qua xác minh 31 nạn nhân ban đầu, lực lượng xác định tổng số tiền lãi đã trả là hơn 83 triệu đồng.